Ngày 25 tháng 1 tại khu công nghiệp Nomura, Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng phối hợp với Công đoàn khu kinh tế thành phố.
Tổ chức các chuyến xe đưa công nhân tỉnh xa đang làm việc tại các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn về quê đón Tết.
Trong năm nay, bên cạnh hoạt động Tết sum vầy cho người lao động, Công đoàn khu kinh tế Hải Phòng đã tổ chức 30 chuyến xe.
Cho hơn 2.000 người về quê ăn Tết, đồng thời chỉ đạo các cấp công đoàn phối hợp cùng các doanh nghiệp tổ chức tặng quà Tết.
Hỗ trợ đột xuất công nhân có hoàn cảnh khó khăn, giúp công nhân về quê đón Tết an toàn.
Được biết, trong 30 chuyến xe đưa công nhân lao động về quê ăn Tết do Công đoàn khu kinh tế tổ chức.
Đa số các xe đều đưa công nhân lao động về các tỉnh miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Ngoài ra, công nhân lao động không có điều kiện đi xe tập trung thì vẫn được hỗ trợ tiền vé xe để đi xe ngoài.
Hy vọng rằng người lao động sẽ có dịp nghỉ lễ vui vẻ, hạnh phúc, đầm ấm bên gia đình và 100% ra Tết sẽ đi làm trở lại.